Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc thứ hai của phiên tòa xét xử cựu Chủ tịch thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung.
Và những người liên quan trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C, hội đồng xét xử đã đề nghị đại diện Viện Kiểm sát.
Công bố bản luận tội và đề nghị mức án cho các bị cáo.
Đáng chú ý, cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Chung bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 10 đến 12 năm tù.
Và được đề nghị xem xét giảm nhẹ do có tiền sử ung thư.
Thông tin chi tiết mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Trước khi bắt đầu phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội trình bày nội dung luận tội các bị cáo.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân, bị cáo Nguyễn Đức Chung đã vi phạm thuộc trường hợp rất nghiêm trọng.
Gây tổn hại lớn về mặt kinh tế và xã hội.
Bị cáo không thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội, tham gia với vai trò là chủ mưu, hiện chưa khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị xem xét giảm nhẹ cho các bị cáo để có nhiều thành tích trong công tác.
Được tặng thưởng nhiều bằng khen, giấy khen, gia đình có công với cách mạng, có tiền sử ung thư.
Đối với bị cáo Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội giữ vai trò đồng phạm, giúp sức tích cực thực hiện chỉ đạo của Nguyễn Đức Chung.
Quá trình tham gia thực hiện công tác xử lý, cải tạo khắc phục ô nhiễm nước hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bị cáo Hùng biết rõ chỉ đạo của Nguyễn Đức Chung là trái pháp luật.
Nhưng bị cáo vẫn không tuân thủ pháp luật về quản lý, sử dụng vốn nhà nước.
Đồng thời, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tình tiết giảm nhẹ bị cáo Hùng thành khẩn khai báo.
Tích cực hợp tác với cơ quan điều tra, có nhiều thành tích trong quá trình công tác.
Bị cáo không hưởng lợi và thực hiện do cấp trên chỉ đạo, nhân thân tốt.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Công ty Arctic giữ vai trò đồng phạm của bị cáo Trung và có hưởng lợi.
Bị cáo tham gia trong suốt quá trình cùng đoàn công tác nhận chế phẩm mẫu.
Tổ chức triển khai thực hiện mua chế phẩm Redoxy 3C và ký 15 hợp đồng mua bán chế phẩm này.
Với công ty thoát nước Hà Nội để hưởng lợi bất chính với số tiền hơn 36,1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, về tình tiết giảm nhẹ, ông Giang thành khẩn khai báo, về phía gia đình đã tự nguyện nộp 1 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả, bố mẹ được tặng huân, huy chương kháng chiến.
Từ những nhận định trên, Viện Kiểm sát thực hiện nhiệm vụ công tố và tham gia xét xử.
Đề nghị hội đồng xét xử thực hiện mức án.
Đối với bị cáo Nguyễn Đức Chung áp dụng xử phạt từ 10 đến 12 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với bị cáo Nguyễn Trường Giang và Võ Tiến Hùng mức án 6 đến 7 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hình phạt bổ sung cấm các bị cáo giữ các chức vụ liên quan đến quản lý doanh nghiệp, tài chính trong các tổ chức kinh tế nhà nước.
Từ 3 đến 4 năm sau khi chấp hành phạt tù.
Về trách nhiệm dân sự, đề nghị các bị cáo Trung, Giang phải bồi thường các công ty thoát nước Hà Nội số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Về tài sản thu giữ, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tiếp tục kê biên đối với các tài sản của các bị cáo Nguyễn Đức Chung.
Nguyễn Trường Giang, Võ Tiến Hùng, công ty Arctic để đảm bảo thi hành án.
Đối với bị cáo Nguyễn Đức Trung là nhà, đất có diện tích 102,7 m2 tại 88 phố Trung Liệt, phường Trung Liệt, quận Đống Đa.
thành phố Hà Nội, căn hộ chung cư có diện tích 175,7 m2, số 2B, 12A, nhà R3, 72A Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội và căn hộ chung cư có diện tích 175,7 m2, số 12B15, nhà R3 72A, Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình.
quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Sau khi nghe Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội trình bày nội dung luận tội các bị cáo.
Ông Nguyễn Đức Chung đã có hơn một tiếng tự bào chữa và phản bác.
Trong quá trình tự bào chữa, ông Nguyễn Đức Chung.
Trình bày lại nhiều vấn đề về mua chế phẩm Redoxy, quan hệ với giám đốc công ty Arctic và cho hay tại sao lại bắt ông bỏ tiền nhà ra bồi thường.
Trong đó, ông Nguyễn Đức Chung đã đề cập đến một số nội dung liên quan đến cáo buộc của Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội ngay phần đầu.
Bị cáo Trung cho rằng việc đại diện Viện Kiểm sát luận tội đã chưa tiếp thu các nội dung đã được làm rõ tại phiên tòa ngày 10 tháng 12.
Theo ông Trung, bị cáo Võ Tiến Hùng, cựu tổng giám đốc công ty thoát nước Hà Nội, tại tòa khai không sử dụng câu nói mua chế phẩm Redoxy 3C của ông chiều ngày 31 tháng 7 năm 2016 để chỉ đạo hoàn chỉnh hồ sơ, nhập hàng, ký hai hợp đồng đầu tiên mua Redoxy 3C.
Hai hợp đồng này hoàn toàn dựa vào văn bản nội quy cũng như về các nguyên tắc tài chính của công ty thoát nước Hà Nội.
Do đó, việc mua chế phẩm này để thực hiện hoàn toàn phụ thuộc vào hội đồng quản trị, ban lãnh đạo công ty.
Ông Hùng cũng khai việc ký các hợp đồng tiếp theo.
Cũng đều căn cứ vào các văn bản 308 và các văn bản chỉ đạo trực tiếp của ông Nguyễn Thế Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội là người phụ trách mảng này.
Việc xuất hiện chất Redoxy, ông Nguyễn Đức Chung cho hay, được nảy sinh từ ông Tổng Giám đốc công ty Watt Brothers trong lần ông này sang Việt Nam.
Ông chủ Watt Rider khi qua khu Nam Sơn, Hà Nội và thấy mùi hôi thối từ hồ nước, có nói với Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty Arctic sẽ tạo được chế phẩm khắc phục ô nhiễm.
Trường Giang sau đó có gửi các mẫu để ông này nghiên cứu, chế ra chế phẩm khắc phục mùi hôi thối.
Nếu tôi có ý thức chủ quan đưa Giang đi nhằm mục đích thì không bao giờ có việc bàn với ông ấy, chủ công ty Watwater, tại công đường Ủy ban Nhân dân thành phố như vậy, cựu chủ tịch Hà Nội trình bày.
Tiếp đó, mặc dù chủ tọa ngắt lời và nhắc đi vào trọng tâm, ông Chung cho biết không cần đến Trường Giang để đứng ra mua chế phẩm.
Bị cáo có thể để công ty của vợ, chỉ cần thay đổi thêm ngành nghề kinh doanh chứ không phải để rắc rối như thế này. Làm.
Đích cho cá nhân mình, tự dưng lại đem việc đó công khai bàn trên Ủy ban Nhân dân thành phố, ông Chung nói và cho hay, nếu biết Trường Giang đã độc quyền mua bán chế phẩm đó rồi thì không cần phải đàm phán công khai.
Ông Chung cho rằng nói như trên chỉ muốn giải bày để mọi người biết về bức tranh tổng thể khi đó.
Xoay quanh vấn đề liên quan đến Trường Giang, ông Chung khẳng định chưa bao giờ đặt vấn đề với bị cáo này cho gửi phần trăm vào công ty Arctic.
Bị cáo chưa bao giờ trong suy nghĩ bàn với Trường Giang để đẻ ra công ty cổ phần sân sau của gia đình.
Gia đình ông đã có công ty trách nhiệm hữu hạn thành lập từ năm 1996.
Đến thời điểm năm 2016, công ty có 100 nhân viên làm, kinh doanh hàng chục nghìn mặt hàng.
Nếu tôi muốn làm Redoxy 3C cho cá nhân mình, tôi chỉ cần nói với tổng giám đốc Quadquader cho vợ tôi làm đại lý.
Không ai bao giờ có thể đạo diễn giỏi hơn một nghệ sĩ như vậy được.
Bị cáo Trung tự bào chữa khi cơ quan công tố cáo buộc ông chỉ đạo mua bán lòng vòng chế phẩm Redoxy 3C.
Cựu Chủ tịch Hà Nội cũng nêu lại việc không biết Trường Giang trước Tết năm 2016 và sau này.
Việc biết Trường Giang là do giới thiệu của vợ.
Ông Chung cũng khẳng định lại việc không có chỉ đạo gì đối với Trường Giang và công ty Arctic.
Ông nói hơn Trường Giang mười mấy tuổi và cũng là thân phận đi tù nên không bao giờ nói sai.
Ông chưa hề đi ăn cơm với vợ chồng, gia đình Nguyễn Trường Giang cũng như chưa hề đến nhà riêng thăm bố mẹ Giang.
Bị cáo không hề có quan hệ thân thiết và chưa bao giờ đưa Trường Giang đi cùng.
Đã có mặt trước các sở ngành cơ quan trung ương.
Nếu Trường Giang luôn đi sát bên cạnh hay giới thiệu thì mới tạo tiếng, còn đi với người khác sao tạo tiếng được? Ông
Và đề nghị hội đồng xét xử xem xét một cách công tâm. Đối với việc chỉ đạo công ty Arctic như bị cáo Trường Giang khai, ông Chung tiếp tục phủ nhận và nói.
Gia đình có công ty nhưng bản thân chưa giúp gì hay tham gia góp ý cho vợ bởi không có thời gian.
Tôi có rất nhiều điều kiện, nếu như muốn làm ăn tôi chỉ cần gửi gắm một câu trong lĩnh vực của mình.
Hoặc dùng một chỉ đạo với cấp dưới cũng có tiền, thậm chí tiền nhiều hơn những việc này, nhưng tôi không làm.
Tôi tin là không bao giờ làm và tôi chưa bao giờ bàn bạc với một ai để làm cái gì moi tiền của nhà nước cả.
Ông Trung lớn tiếng nói.
Giải trình thêm về công ty Arctic, ông Chung nói.
Thời điểm tháng 5 năm 2019, trên Facebook và một số báo chí có đăng liên quan đến Chủ tịch Hà Nội.
Và tên Nguyễn Đức Hạnh, con trai ông Chung, trong tờ khai đăng ký doanh nghiệp, ông có hỏi con trai về công ty.
Hạnh nói với tôi là muốn làm công ty này với ông Tấn để sau này vào hoạt động, để lấy CV đi học tiếp chứ không phải kinh doanh lấy lãi.
Tuy nhiên, sau khi tôi khuyên cháu đi Australia học thì cháu đi, công ty không hoạt động, ông Trung giải thích.
Sau đó tháng 3 năm 2016, Trường Giang điện cho Hạnh bảo thích tên công ty này nên lấy tên công ty này hoạt động.
Và con trai ông đồng ý, điện cho mẹ.
4 tháng sau khi Hạnh về nước thì Trường Giang bỏ làm thủ tục bán lại công ty.
Đối với việc Viện Kiểm sát nêu quan điểm đề nghị cùng Trường Giang liên đới bồi thường thiệt hại hơn 36 tỷ đồng trong vụ án.
Ông Nguyễn Đức Chung cho rằng đã đem trí tuệ, công sức, cống hiến để đem lại cho người dân sự thơm tho.
Nhưng tại sao lại quy trách nhiệm, bắt bỏ tiền nhà ra bồi thường?
Tôi đã trình bày với cơ quan điều tra và nói rõ với đoàn thanh tra là nếu chính phủ mà nói tôi làm sai với quy định.
Thì tôi sẵn sàng bán cả nhà đi để đền.
Ông Chung nêu và đặt vấn đề tại sao lại quy trách nhiệm cho ông bồi thường.
Đồng thời, ông Chung cho rằng theo luật phải cụ thể hóa ông bao nhiêu, bị cáo Giang, bị cáo Hùng bao nhiêu.
Tuy vậy, ở đây không đề nghị bị cáo Hùng bồi thường mà chỉ có ông với bị cáo Giang.
Phải cụ thể hóa trách nhiệm chứ không thể vơ đũa cả nắm, không thể đổ cho tôi trách nhiệm này cả, ông Chung nói.
Trong phiên xét xử, cựu Chủ tịch thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung liên tục đưa ra những ý kiến phản bác.
Và tự bào chữa cho mình với mức án cuối cùng mà cựu chủ tịch Hà Nội phải chịu là như thế nào.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất về vụ việc này tới quý vị khán giả.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian để theo dõi những chương trình của chúng tôi trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Quý vị hãy like, subscribe và bật chuông thông báo để nhận nhiều thông tin.
Xin chào và hẹn gặp lại.